Kính thưa quý vị, Công an huyện Hàm Thuận Nam, Bình Thuận cho biết vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh.
Sinh năm 1974, ngụ tại thành phố Phan Thiết, là kẻ đã dụ dỗ chở bé gái vừa tan trường.
Đến khu vực vắng để cướp nữ trang đeo trên người của bé gái.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 1, đối tượng Nguyễn Thị Thanh điều khiển xe máy đi ngang.
Qua trường tiểu học Hàm Mỹ 1 thuộc xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
Thì thấy một bé gái đứng trước cổng trường có đeo khuyên tai bằng vàng.
Thanh dụ dỗ bé gái lên xe máy và chở đến một đoạn đường vắng cách đó gần 8 km.
Rồi chiếm đoạt đôi khuyên tai bằng vàng. Sau đó đối tượng bỏ lại bé gái rồi tẩu thoát.
Sau khi đến trường tìm không thấy bé gái, gia đình đã trình báo công an.
Công an huyện Hàm Thuận Nam đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ và trưa cùng ngày đã tìm được bé gái.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, công an các đơn vị đã quyết liệt vào cuộc truy bắt đối tượng.
Đến tối ngày 11 tháng 1, Công an huyện Hàm Thuận Nam phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Và đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh.
Tan vật của vụ án là đôi khuyên tai bằng vàng cũng đã được thu giữ để phục vụ điều tra.